Tại Hà Nội, Quỹ cho nghèo vùng cao đã tổ chức phiên chợ gây quỹ ủng hộ đồng bào miền Trung.
Chương trình đã thu hút sự quan tâm của nhiều du khách tại thủ đô.
Với chủ đề Gói yêu thương vào gió mùa gửi về miền Trung thân yêu.
Trên nhiều gian hàng đặc sản vùng miền tại tiền sảnh của Trung tâm Thương mại Hàng Gia.
Những sản phẩm độc đáo như tương ớt Mường Khương, gạo rú Hoàng Su Phì.
Các sản phẩm đặc sản của miền Trung như bánh lọc măng cay, tôm chua Huế.
Và cả những món ăn do chính tay các tình nguyện viên của quỹ tự chế biến đã được giới thiệu tới du khách.
Với phương châm mỗi người đóng góp một chút.
Chợ phiên lần này đã tạo cơ hội cho mỗi người tham gia gói một chút ân tình để gửi tới đồng bào miền Trung.
Toàn bộ số tiền bán được tại phiên chợ sẽ được quỹ cho nghèo vùng cao.
Trực tiếp gửi tới các gia đình chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.